Công an thành phố Đà Nẵng đã và đang siết chặt quản lý cư trú, đồng thời tăng cường tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho người dân và các chủ cơ sở lưu trú thường xuyên có người nước ngoài thuê ở.
Trước tình hình tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp, đặc biệt là tội phạm người nước ngoài gia tăng gần đây.
Theo thống kê năm 2019, số lượng người nước ngoài đến Đà Nẵng đạt khoảng 3,6 triệu lượt.
Trong đó có hơn 2 triệu lượt du khách cư trú chủ yếu là người Hàn Quốc và Trung Quốc.
Do đó công tác kiểm tra kiểm soát lưu trú gặp không ít khó khăn, nhất là khi xuất hiện.
Nhiều đối tượng phạm tội là người nước ngoài liên tục xảy ra trong thời gian gần đây. Trong 2 năm gần đây thì tình hình người nước ngoài trên địa bàn thành phố Đà Nẵng nói chung cũng như địa bàn phường Nại Hiên Đông nói riêng thì diễn biến khá phức tạp. Số lượt người đến lưu trú ở các cái nhà nghỉ, khách sạn cũng như là các cơ sở kinh doanh lưu trú rồi nhà cho người nước ngoài thuê tăng đột biến. Thì ngoài cái buổi tuyên truyền này thì công an phường sẽ tiến hành tổ chức tuyên truyền sâu rộng tại các cái khu dân cư và đặc biệt là sẽ phát các cái tờ rơi để.
Tiến hành phổ biến cụ thể sâu sát hơn các quy định của nhà nước liên quan tới công tác quản lý các hoạt động của người nước ngoài. Theo lực lượng công an, chủ cơ sở lưu trú thường hay chủ quan đối với các trường hợp thuê nhà.
Nhất là các đối tượng thuê nhà là người nước ngoài.
Bên cạnh đó, cũng chưa nắm rõ các quy định pháp luật hoặc chủ nhà không phải là người địa phương.
Nên việc thuê nhà thường giao cho môi giới.
Chính vì vậy, lãnh đạo công an thành phố đã khẳng định sẽ tăng cường công tác quản lý cư trú trên địa bàn.
Cũng như hoạt động của người nước ngoài.
Đề nghị là các cấp các ngành tăng cường phối hợp với lực lượng công an.
Đặc biệt là các phường, quận và tổ dân phố.
Và có cái chủ cơ sở cho người nước ngoài thuê thì cũng phối hợp tốt với công an.
Công an thành phố đang tổng ra quân để mà rà soát tất cả cơ sở lưu trú.
Và việc cư trú người nước ngoài trên địa bàn thành phố.
Cho nên là từ giờ đến Tết để mà đảm bảo cho cái hoạt động của chúng ta bình yên cùng với các cái kế hoạch công tác khác.
Lãnh đạo Công an thành phố Đà Nẵng cũng đề nghị.
Tăng mức phạt chủ hộ cho thuê nếu không khai báo số lượng người nước ngoài cư trú.
Thậm chí là cấm chủ hộ không cho người nước ngoài thuê.
Nếu trước đó để xảy ra tình trạng người nước ngoài phạm tội tại nhà mình.